Nằm trong chương trình Thắp sáng niềm tin, mới đây tại thôn Đắc Căng Pênh, xã Diên Bình, huyện Đắc Tô.
Công ty điện lực Con Tum đã ra quân đồng loạt sửa chữa thay mới miễn phí đường dây, thiết bị chiếu sáng.
Cho hơn 200 hộ dân là người đồng bào dân tộc thiểu số, hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn các xã ở vùng sâu vùng xa của tỉnh Con Tum.
Cụ thể, đơn vị đã ra quân sửa chữa thay mới miễn phí đường dây sau công tơ, bảng điện, đèn chiếu sáng.
Hỗ trợ thay thế bóng đèn sợi đốt thành bóng đèn tiết kiệm điện cho hơn 200 hộ nghèo.
Tại các xã vùng sâu của 8 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Đây là hoạt động ý nghĩa trong chuỗi các hoạt động tri ân khách hàng năm 2019 của công ty điện lực Kon Tum.
Góp phần mang lại ánh sáng, lan tỏa và thắp sáng niềm tin đến với bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh khó khăn được sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Cũng trong đợt ra quân này, đơn vị thực hiện chương trình thắp sáng đường quê.
Tại các thôn làng thuộc huyện Ia Hờ Đrai, huyện Con Plong, huyện Tumorong và huyện Đắc Lây.